Ủy ban nhân dân cấp xã chủ động nắm bắt thông tin, báo cáo Ủy ban nhân dân cấp huyện để có giải pháp hỗ trợ lương thực thực phẩm thiết yếu để đảm bảo thực hiện cách ly an toàn, đảm bảo phòng chống dịch bệnh. Đặc biệt, các địa phương có người từ vùng dịch về, y tế địa phương phải bố trí nguồn vaccine tiêm ngay cho những người dân chưa được tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine.
Kịp thời hỗ trợ những trường hợp đặc biệt khó khăn khi trở về địa phương về ăn ở, sinh hoạt, việc làm, đào tạo nghề, học tập.